Trong ngày đầu tiên chính thức doanh nghiệp chủ động xét nghiệm COVID-19 cho người giao hàng công nghệ.
Đã xảy ra tình trạng là tập trung đông hỗn loạn tại các điểm lấy mẫu.
Do đó, chiều tối 24 tháng 9, Sở Công Thương tp Hcm tiếp tục ngồi lại với các đơn vị lĩnh vực này.
Đưa ra giải pháp trước mắt là cho phép tự xét nghiệm tại nhà.
Không để xảy ra nguy cơ lây nhiễm chéo tại các cơ sở y tế.
Một số hãng có dịch vụ giao hàng công nghệ như Baemin, Grab thông báo cho đối tác.
Sẽ tổ chức xét nghiệm miễn phí từ ngày 24 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9.
Tuy nhiên do bị động về nhân viên lấy mẫu y tế nên đến 16 h ngày 24 tháng 9 mới có thể bắt đầu.
Còn trong buổi sáng, cảnh tượng shipper đông nghịt tại bệnh viện, trung tâm y tế xuất hiện nhiều nơi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, dù chấp nhận trả phí để có giấy xét nghiệm, nhưng thời gian đợi trung bình đều gần 2 tiếng.
Vô đó đóng tiền rồi test. Công ty có hướng dẫn đi test nhưng mà đăng ký trước khi test đó, nhưng mà không được đăng ký hay là phải tự đi test.
Đến đây từ lúc 6:30, chỉ có đi tụ họp thôi, em thấy không, rất là đông.
Chính từ cái nơi này một người dính là nó phát tán.
Nếu như mà ở nhà thì nó mất đi cái thu nhập. Đấy, mong được nhà nước hỗ trợ.
Nhưng mà bây giờ nếu như mà mình không đi tự đi test thì mình không có chạy được.
Do từ ngày 23 tháng 9, số lượng shipper đến trung tâm y tế đã có dấu hiệu tăng đột biến.
Nên thời gian này, các bệnh viện đã tăng gấp đôi đến gấp 3 lần nhân viên phụ trách.
Mỗi cặp ba thì ba người người ta sẽ tự người ta điền tên người ta vào.
Thì mình chỉ cần gọi cái người tên đầu tiên, người tên thứ hai thôi, người ta biết một cái group của người ta ba người đó.
Xong là mình vào mình làm xong có là mình chạy lên mình làm ngay.
Lúc trước là một người lấy mẫu thì bây giờ ba người lấy mẫu.
Ba người lấy mẫu thì tính ra là một lần là đã 9 shipper là đã xong rồi.
Thì có thêm hai người.
Rồi cầm cái mẫu đó bỏ vào lọ kính, đóng nắp lại, chạy lên trên phòng xét nghiệm.
Đưa bàn giao cho bên xét nghiệm và xét nghiệm làm triển khai một lần 9 cái.
Trong chiều tối ngày 24 tháng 9, làm việc với các hãng cung cấp dịch vụ giao hàng công nghệ.
Sở Công Thương tp hcm đề nghị tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Để mỗi shipper tự xét nghiệm tại nhà.
Động thái này vừa hạn chế tình trạng tụ tập như 2 ngày qua.
Vừa phải yêu cầu trách nhiệm của cả shipper và hãng về kết quả xét nghiệm.
Nếu để xảy ra sơ sót dẫn đến hậu quả lây nhiễm sẽ có chế tài xử lý.
Sở Công Thương tp hcm thống kê, hiện trên địa bàn có khoảng 160 shipper đăng ký với sở.
Trong đó chỉ có khoảng 2 người chưa tiêm mũi 1, còn 33 shipper đã được tổ chức tiêm mũi 2.
Đây là động thái chủ động của thành phố để lực lượng này có đủ điều kiện hỗ trợ vận chuyển hàng hóa cho người dân.
Về phương án hỗ trợ phí xét nghiệm cho đội ngũ này sau ngày 30 tháng 9.
Sở Công Thương vẫn đang đánh giá kết quả.
Cách làm mới triển khai để có quyết định.